Chiều ngày 21 tháng 8, tổ công tác của Thủ tướng Chính phủ về kế hoạch kiểm tra công vụ.
Do đồng chí Lê Vĩnh Tân, Ủy viên Trung ương Đảng, Bộ trưởng Bộ Nội vụ làm tổ trưởng.
Đã có buổi làm việc với lãnh đạo tỉnh Quảng Nam về việc thực hiện các quy định của pháp luật.
Đối với cơ quan tổ chức và đội ngũ cán bộ công chức viên chức trong hoạt động công vụ năm hai.
Tại buổi làm việc, tổ công tác của Thủ tướng Chính phủ đã nghe lãnh đạo tỉnh Quảng Nam.
Báo cáo tình hình thực hiện các quy định của pháp luật đối với cơ quan, tổ chức.
Và đội ngũ cán bộ công chức, viên chức trong hoạt động công vụ.
Đồng chí Lê Vĩnh Tân lưu ý tỉnh Quảng Nam cần đẩy mạnh công tác thanh tra, kiểm tra.
Tiếp tục ra soát và kịp thời xử lý vi phạm trong công tác cán bộ theo các kết luận của Ban Bí thư.
Chuẩn bị tốt công tác nhân sự cho Đại hội Đảng bộ các cấp nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi.
Sở Nội vụ phối hợp với các ngành liên quan thực hiện nghiêm túc về quản lý biên chế.
Về tuyển dụng và thực hiện các chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ về việc chấm dứt các hợp đồng chuyên môn trong năm 2019.